Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị cùng đến với những tin tức trong bản tin nhanh 9 giờ.
Và ngày hôm nay, 19 tỉnh thành bắt đầu tổ chức ngày hội tòng quân để tiễn thanh niên lên đường nhập ngũ.
Trên cả nước, đợt giao nhận quân năm nay sẽ kéo dài cho đến hết ngày 10 tháng 2.
Mùa tuyển quân năm nay ghi nhận tỷ lệ thanh niên cả nước nhập ngũ có trình độ cao đẳng đại học.
Đã có công ăn việc làm ổn định đều tăng.
Một số nơi số thanh niên viết đơn tình nguyện nhập ngũ tăng cao.
Trong đó có nhiều trường hợp anh em ruột, anh em sinh đôi, sinh ba cùng lên đường.
Theo chủ trương tuyển nữ chiến sĩ, số lượng nữ thanh niên tình nguyện viết đơn nhập ngũ năm nay cũng không thua kém nam giới.
Lên đường nhập ngũ không chỉ là vinh dự của mỗi thanh niên, của mỗi gia đình.
Đây còn được xem là ngày hội tòng quân của thế hệ trẻ với không khí vui tươi phấn khởi trên mọi vùng miền.
Với thủ đoạn giả gái rồi vào cửa hàng điện thoại trộm cắp, Nguyễn Văn Kiển quê Sóc Trăng.
Đang bị công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự.
Trước đó rạng sáng ngày 2 tháng 2, Kiển đã đột nhập vào một tiệm bán điện thoại ở khu phố 1, phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa.
Trộm 10 chiếc điện thoại các loại trị giá gần 100 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, công an xác định Kiển là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
Qua đấu tranh, Kiển khai nhận do nợ nần nhiều đã chuẩn bị kèm cắt khóa, găng tay, ba lô, quần áo phụ nữ.
Kiển giả gái và đột nhập vào tiệm điện thoại nói trên lấy tài sản và mang đến khu vực tp Hcm bán lấy tiền tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố.
Bắt giữ đối tượng Hứa Lê Xuân Hiền.
Chú quận Cẩm Lệ, bị truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Theo đó, vào sáng ngày 10 tháng 10 năm 2022, Hiền và Hồ Sĩ Thanh đã thực hiện 3 vụ trộm cắp tại các công trình đang xây dựng.
Hiền có nhiệm vụ cảnh giới để Thanh lẻn vào trộm cắp rồi đem bán đi lấy tiền sử dụng ma túy và tiêu xài cá nhân.
Khi cả hai bị cơ quan công an bắt quả tang thì Hiển chạy thoát về các xã của huyện Hòa Vang.
Vào tối ngày hôm qua, lực lượng chức năng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vẫn đang khẩn trương tiếp cận để cứu hộ tàu AH Sin.
Chở 4.530 ô tô bị bốc cháy, thả trôi ngoài khơi vùng biển Vũng Tàu.
Theo báo cáo của Cảng vụ Hàng hải Vũng Tàu, vào khoảng 19 h 30 phút ngày 4 tháng 2, đơn vị nhận được thông tin về việc tàu Ahxin.
Đang trên hành trình từ Hàn Quốc đến Singapore thì bị cháy.
Sau khi nhận được thông tin, Cảng vụ Hàng hải Vũng Tàu đã tổ chức cuộc họp với Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ công an tỉnh thống nhất cần sự phối hợp của chủ tàu ahxin.
Bố trí tàu chuyên dùng dịch vụ dầu khí có trang bị thiết bị chữa cháy chuyên dùng.
Đưa lực lượng phòng cháy chữa cháy và đại diện cơ quan chức năng ra hiện trường.
Để kiểm tra và làm việc cụ thể với thuyền trưởng tàu để thống nhất biện pháp phối hợp chữa cháy tại tàu.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng xử lý theo quy định.
Trong phần cuối của bản tin là thông tin về truy nã tội phạm.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng với các tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật và cưỡng đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Văn Tùng sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn Phượng Nghĩa, xã Phụng Châu.
Huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội, cao 1m73 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới trước.
Đuôi mắt phải.
Đối tượng Hồ Sĩ Lương sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Cầu, xã Ngọc Hòa.
Huyện Trương Mỹ, thành phố Hà Nội, cao 1m73 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đầu mắt trái.
Và đối tượng Dương Đức Thuận sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Mỹ, xã Thư Phú.
Huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội, có nốt ruồi cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.